Ngày 21 tháng 5, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã làm việc tại trường tiểu học Quang Trung, quận Ngô Quyền.
Về thông tin được đăng tải trên mạng xã hội về một học sinh của trường được phụ huynh trở đến sớm.
Nhưng không được vào lớp, phải đứng giữa trời nắng và bị cô giáo chủ nhiệm phê bình.
Ngay sau khi nhận được thông tin phản ánh, trường tiểu học Quang Trung đã mời phụ huynh và cô giáo chủ nhiệm làm việc.
Đồng thời, quán triệt các giáo viên nâng cao tinh thần trách nhiệm, bố trí chỗ cho học sinh khi các em đến trường sớm.
Về phía cô giáo chủ nhiệm cũng đã nhận lỗi về sự việc này, về phía nhà trường cũng đã cầu thị và nghiêm túc rút kinh nghiệm.
Tuy nhiên, trên thực tế, nhà trường chưa quan tâm để xử lý các trường hợp đặc biệt này.
Lãnh đạo thành phố Hải Phòng yêu cầu quận Ngô Quyền rà soát, xem xét trách nhiệm của cô giáo chủ nhiệm, của hiệu trưởng nhà trường.
Theo quy định, đề xuất hình thức xử lý, báo cáo thành phố.